Để thích ứng với tiến trình hội nhập và thương mại tự do trong điều kiện biến đổi khí hậu ngày càng gay gắt.
Ngoài việc đẩy mạnh cơ giới hóa trong sản xuất nông nghiệp, tỉnh Phú Yên đang triển khai kế hoạch hành động phát triển tưới tiên tiến.
Tiết kiệm nước cho cây trồng cạn nhằm giảm chi phí và tăng năng suất cho người dân.
Từ đầu năm 2018 đến nay, nhiều nông dân tiếp tục áp dụng mô hình tưới nước bằng phương pháp béc quay, tự động và tưới nhỏ giọt.
Ứng dụng công nghệ tưới nhỏ giọt, tưới phun cục bộ trong sản xuất thâm canh cây mía, cây công nghiệp dài ngày, cây ăn quả và rau màu mang lại hiệu quả kinh tế cao. Mía là mình nước mà, nếu không có nước là không.
Đạt yêu cầu. Tôi nói ví dụ như của tôi là mía mùa 3, tôi thu hoạch mùa 3 xong rồi hắn còn 100 tấn. Nhưng phải tưới nhỏ giọt. Tưới nhỏ giọt thì nó tiết kiệm, tiết kiệm xăng dầu, tiết kiệm công nhân. Giống như mình mà đau bệnh đi bệnh viện được truyền serum ngay vào động mạch.
Tưới phân, tưới nước trực tiếp ngay vào gốc cây mía rất tiết kiệm.
Cỏ không phát triển được, nhưng mà cây mía phát triển rất là xanh tốt.
Phát triển tưới tiên tiến, tiết kiệm nước cho cây trồng cạn, góp phần thực hiện mục tiêu nâng cao hiệu quả ngành thủy lợi.
Phục vụ tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Nâng cao hiệu quả khai thác các công trình thủy lợi.
Nhất là ở các địa bàn miền núi của tỉnh Phú Yên.

vì vậy cũng đã có chủ trương chức là xây dựng một hệ thống lượng điện
Đối với Nam Độc. Riêng cá biệt của ông Đoàn Lập Nguyên thì năng suất của ông hiện nay 100 110 tấn. Cái này thì nông dân.

Để đạt mục tiêu đến năm 2020 có 5 hectare diện tích cây trồng cạn chủ lực giá trị kinh tế cao.
Có thị trường tiêu thụ.
Được tưới bằng công nghệ, kỹ thuật tưới tiên tiến, tiết kiệm nước.
Tỉnh Phú Yên đang rà soát quy hoạch phát triển thủy lợi theo mục tiêu tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trong điều kiện biến đổi khí hậu, hoàn thiện cơ chế chính sách.
Thúc đẩy áp dụng tưới tiên tiến, tiết kiệm nước, điều chỉnh cơ cấu đầu tư công.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, hình thành chuỗi giá trị nông sản có chất lượng cho thị trường.